Sau hơn nửa tháng chìm trong biển nước, đến nay vùng úng lụt tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, nước đã rút đi nhiều.
Công tác khắc phục hậu quả, hỗ trợ bà con vùng úng lụt đang được thành phố Hà Nội chỉ đạo quyết liệt.
Ghi nhận tại các khu vực ngập úng của huyện Chương Mỹ, người dân tiếp tục nhận được sự sẻ chia của nhiều đơn vị, tập thể và cá nhân để dần ổn định đời sống.
Nhằm chia sẻ khó khăn với người dân huyện Chương Mỹ, sáng nay hơn 300 chiến sĩ thuộc các lực lượng vũ trang, dân quân tự vệ đã giúp đỡ bà con khắc phục hậu quả sau khi nước rút.
Tính đến nay, nhiều hộ dân tại xã Tân Tiến và Nam Phương Tiến, mực nước đã rút đi đáng kể. Tuy nhiên, người dân nơi đây phải đối mặt với những hậu quả vô cùng lớn.
Nhà cửa, ruộng vườn, tất cả đều ngập chìm trong biển nước hơn nửa tháng.
Bùn đất vẫn chất đầy đường làng, cá chết trôi nổi trên mặt nước, bốc mùi lên hôi thối nồng nặc, khiến cho việc dọn dẹp, khắc phục hậu quả sau nước rút trở nên vô cùng khó khăn.
Đến bây giờ là nước vẫn chưa rút hết. Thế còn kiến nghị với lại lãnh đạo là giải quyết cái cống ấy, thì người dân chúng tôi sẽ nước sẽ rút nhanh và để ổn định lại cuộc sống cho tất cả cái khu vực này nói chung.
Khó khăn nhất của bà.
Của thôn tôi bây giờ là cái bãi rác đã xảy ra, bà con thu gom liên tục đi tổng. Đây là tập thể, còn cá nhân hàng ngày các bà con ở ven bãi rác thì hàng ngày hàng giờ bà con lội đến tận cổ để vơ gom rác lại để tự tự tổng vệ sinh.
Trước tình hình đó, cơ quan chính quyền địa phương huyện Chương Mỹ đã chủ động tuyên truyền, chỉ đạo các lực lượng nước rút đến đâu thì thu dọn đến đó.
Đồng thời, hơn 300 chiến sĩ quân dân tự vệ, bao gồm quân đội, công an nhân dân, dân quân tại.
Địa phương và các học viên trường trung cấp cảnh sát vũ trang đã được điều động đến giúp đỡ bà con dọn dẹp đường đất, làm công tác vệ sinh, khắc phục hậu quả.
Với phương châm là nước rút đến đâu thì tổng vệ sinh môi trường đến đó.
Trong những ngày vừa qua thì các cái xã và khu bùi xã của thị trấn Xuân Mai bị ngập úng thì lực lượng tại chỗ cùng với nhân dân địa phương thì đã tổng vệ sinh môi trường ngay sau khi nước rút.
Thì đặc biệt chúng tôi tập trung vào ba xã.
Tân Tiến, Nam Hưng Tiến và Hoàng Văn Thụ.
Ngày hôm nay ngoài lực lượng tại chỗ, các thầy cô giáo, nhân dân địa phương, lực lượng dân quân, lực lượng thanh niên tình nguyện.
Thì chúng tôi huy động các lực lượng của Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội, của Công an thành phố Hà Nội và các đơn vị quân đội, công an đóng trên địa bàn huyện.
Hơn 250 cán bộ chiến sĩ của các đơn vị đã cùng với các phương tiện đã về hỗ trợ cho xã, hai xã là Tân Tiến, Nam Hưng Tiến thực hiện cái tổng vệ sinh môi trường.
Đến thời điểm hiện tại vẫn còn rất nhiều chỗ nước chưa rút hoàn toàn.
Nhiều hộ dân vẫn chưa được dọn về nhà sau khi sơ tán.
Người dân và các lực lượng vẫn đang cố gắng hết sức để sớm khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống cho người dân nơi đây.